Xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần vừa qua.
Tuần qua, dự và phát biểu chỉ đạo tại Hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương 6 tháng đầu năm 2023.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và kết luận số 21 về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Khẩn trương tập trung lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an nhân dân quyết tâm nỗ lực trong nửa cuối nhiệm kỳ.
Trước mắt là hoàn thành 8 nhiệm vụ cần làm ngay trong năm 2020.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng.
Với sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên trực tiếp của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Của các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và với quyết tâm chính trị cao, lực lượng công an nhân dân sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đóng góp xứng đáng hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi gặp mặt tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng biểu dương nỗ lực phấn đấu.
Những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà các lực lượng đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là 140 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến, quần chúng nhân dân tại cuộc gặp mặt.
Đây là những tấm gương sáng, hạt nhân nòng cốt góp phần làm cho công tác.
Phòng chống ma túy ngày càng hiệu quả hơn nữa.
Tại chương trình tôn vinh điển hình tiên tiến và hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Phải coi tội phạm ma túy là kẻ thù của sự phát triển, là kẻ thù chung của tất cả chúng ta.
Tăng cường công tác phòng chống và kiểm soát ma túy hiệu quả.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân.
Dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Chủ tịch nước.
Phong danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân đối với 3 tập thể, một cá nhân.
Và trao thưởng cho 75 gương điển hình tiên tiến trong công tác phòng chống ma túy.
Trước đó, tại buổi gặp mặt các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy của lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Mong muốn lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Tiếp tục xây dựng, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến về phòng chống ma túy tại địa bàn cơ sở.
Quan tâm bảo đảm chế độ chính sách cho cán bộ trong công tác phòng chống ma túy.
Phát biểu kết luận tại Hội thảo khoa học quốc gia phát huy giá trị đề cương văn hóa Việt Nam.
Trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Từ những phân tích lý luận và thực tiễn tại hội thảo đã làm rõ ý nghĩa lịch sử, giá trị lý luận thực tiễn, sức sống lâu bền của đề cương văn hóa Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát huy giá trị nội dung của đề cương để bồi đắp và hình thành bản sắc văn hóa công an nhân dân.
Với hệ giá trị thiêng liêng cao quý và những chuẩn mực mang tính khuôn mẫu trong giao tiếp, ứng xử.
Vận dụng xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại hội nghị nghiên cứu quán triệt phương án sắp xếp tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương.
Tinh gọn, mạnh theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung nghiên cứu, tham luận để tiếp tục hoàn thiện đề án, phương án.
Trình Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định, triển khai thực hiện theo tinh thần.
Tổ chức bộ máy bên trong sau khi sắp xếp phải bảo đảm tinh, gọn, mạnh, hiệu lực, hiệu quả.
Đồng bộ xuyên suốt, tiết kiệm tối đa biên chế.
Đồng thời bảo đảm nguyên tắc một cơ quan đơn vị có thể thực hiện nhiều việc.
Một việc chỉ giao cho một cơ quan đơn vị chủ trì, chịu trách nhiệm chính.
Dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Công đoàn Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu tổ chức công đoàn Công an Nhân dân cần tiếp tục nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác công đoàn.
Đổi mới sáng tạo trong tổ chức các nội dung công tác.
Xây dựng tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân thật sự vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Động viên đoàn viên thi đua lao động cống hiến.
Tổ chức Đại hội Công đoàn nhiệm kỳ 2023-2028 sắp tới.
Bảo đảm thành công, đúng điều lệ, đúng quy định.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Công đoàn Công an Nhân dân.
Hôm nay, Bộ Công an phối hợp Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng.
Tổ chức lễ trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà cho người nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự buổi lễ.
Về phía địa phương có các đồng chí Lâm Văn Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Nhằm hỗ trợ các hộ nghèo, gia đình khó khăn về nhà ở và đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Bộ Công an vận động hỗ trợ kinh phí xây dựng 1.200 căn nhà cho các hộ dân.
Qua đó góp phần giúp người dân yên tâm lao động sản xuất, cải thiện cuộc sống, củng cố mối quan hệ gắn bó giữa nhân dân với lực lượng công an.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước luôn đặc biệt quan tâm và nhất quán quan điểm phát triển kinh tế gắn với giảm nghèo bền vững và đảm bảo an sinh xã hội.
Thời gian qua, Bộ Công an đã thực hiện chương trình hỗ trợ nhà ở cho bà con nhân dân ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, vùng khó khăn.
Riêng đối với địa bàn tỉnh Sóc Trăng, hiện nay vẫn còn nhiều gia đình còn khó khăn.
Một bộ phận đồng bào chưa có nhà ở hoặc có nhà ở nhưng tạm bợ, nguy cơ đổ sập rất cao, không đảm bảo an toàn khi xảy ra mưa bão, gió lốc.
Từ sự giúp đỡ, ủng hộ của các đơn vị tài trợ, nhà hảo tâm, ngay từ đầu tháng 6 năm 2023, Bộ Công an, Tỉnh ủy, UBND tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các đơn vị chức năng nghiên cứu mẫu nhà, cách thức, phương pháp thực hiện.
Thứ trưởng Lương Tam Quang giao Cục An ninh Kinh tế cùng Công an tỉnh Sóc Trăng chủ trì, phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Thi công hoàn thành 1.200 căn nhà trước ngày 2 tháng 9 năm 2020.
Dịp kỷ niệm 78 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sẽ tổng kết bàn giao nhà cho những hộ dân khó khăn trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng. Cũng xin trân trọng kính mời các nhà
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn sự đồng lòng, giúp sức của các nhà hảo tâm, nhà tài trợ.
Chúc mừng các hộ gia đình được hỗ trợ nhà ở trong dịp này.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn với ngôi nhà mới, bà con nhân dân yên tâm lao động.
Sản xuất, vươn lên trong cuộc sống, đóng góp công sức và sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự tại cơ.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Ban Phụ nữ Công an Nhân dân Bộ Công an cùng một số đơn vị.
Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5, Hội Phụ nữ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Tổ chức chương trình tuyên truyền pháp luật, tặng quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn, khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Cho nhân dân và khánh thành đường kiểm tra cột mốc bảo vệ biên giới tại xã Bắc Sa, huyện Đình Lập.
Tại trụ sở UBND xã Bắc Sa, Đình Lập, đoàn công tác đã tuyên truyền pháp luật về phòng chống mua bán, xâm hại trẻ em.
Và phòng chống tội phạm trên không gian mạng cho nhân dân và học sinh trường tiểu học, trung học cơ sở xã Bắc Sa.
Trao tặng 50 phần quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn, trị giá trên 25 triệu đồng.
Bên cạnh đó, đoàn bác sĩ Bệnh viện 198.
Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4, Bệnh viện Y học cổ truyền và cán bộ quân y, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã thăm khám bệnh, kê đơn, cấp phát thuốc miễn phí cho 250 dân trên địa bàn xã.
Dịp này, Công an tỉnh Lạng Sơn cũng phối hợp với các đơn vị khánh thành công trình đường kiểm tra cột mốc bảo vệ biên giới.
Gồm mốc 1291, 1299 và 1300 trên 1.
Tại mốc 1291 thuộc địa bàn đồn biên phòng Bắc Sa quản lý.
Kinh phí xây dựng 3 công trình hơn 400 triệu đồng.
Thưa quý vị, giờ đây rất nhiều thủ tục hành chính được tiếp nhận, giải quyết và trả kết quả thông qua hình thức dịch vụ công trực tuyến.
Điều này giúp cho người dân doanh nghiệp cắt giảm được tối đa thời gian chi phí và cải thiện môi trường kinh doanh.
Và tại Bắc Giang, một trong những tỉnh đầu tiên được Bộ Công an triển khai chia sẻ kết nối giữa hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính tỉnh với.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo đề án 06 đã phục vụ giải quyết thủ tục hành chính cho công dân.
Từng bước cải tiến quy trình giải quyết thủ tục hành chính tại bộ phận một cửa.
Từ hệ thống kết nối giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu về đất đai của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hiện Bắc Giang đã khai thác và cập nhật chỉnh lý biến động cơ sở dữ liệu đất đai được trên 393.000 thửa đất.
Thông qua việc số hóa dữ liệu đất đai này, người dân giờ đây chỉ cần quét mã QR từ căn cước công dân gắn chip.
Thông tin công dân được tự động xác thực theo nguyên tắc không yêu cầu khai báo lại thông tin và giải quyết theo cơ chế một cửa liên thông.
Hiện nay thì thành phố đã thực hiện luân chuyển 100% hồ sơ điện tử rồi.
Thì nó thuận lợi, nó nhanh, gọn và cũng kịp thời đối với cả giải quyết thủ tục hành chính.
Hai nữa là liên quan nội dung là lưu trữ hồ sơ đối với cơ quan nhà nước.
Và cái việc khai thác cũng như là tích hợp.
Giữa các phần mềm chuyên ngành và hệ thống một cửa thì nó rất là thuận lợi.
Đến nay, Bắc Giang đã có 122 xã thị trấn và 6 huyện hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai và kết nối liên thông.
Toàn bộ dữ liệu cơ sở dữ liệu đất đai đã được lưu trữ tập trung ở trung tâm tích hợp dữ liệu đặt tại Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bắc Giang.
Điều này cho phép việc giải quyết thủ tục hành chính được thực hiện trên môi trường điện tử theo mức độ 4.
Đồng thời giảm thời gian giải quyết chỉ còn trung bình từ 1 ngày rưỡi đến 2 ngày.
Có trên 300.000 cái hồ sơ đã được số hóa, ký định danh và ký hồ sơ điện tử.
Và liên thông với Tổng cục Thuế là trên 75.000 cái hồ sơ.
Người dân có quyền khai thác các thông tin thửa đất.
Cái thứ hai nữa là thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Liên thông thuế điện tử hiện nay là tỉnh Bắc Giang cũng như là một số huyện đã thực hiện.
Và các cái thủ tục giải quyết các thủ tục nộp nghĩa vụ tài chính thì rất là thuận tiện, nhanh gọn, công khai, minh bạch.
Việc kết nối khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các cơ sở dữ liệu ngành tư pháp.
Như cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử, dữ liệu lý lịch tư pháp.
Cũng đã tạo thuận lợi cho cả người dân và cán bộ tiếp nhận tại bộ phận một cửa.
Tại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Từ việc số hóa dữ liệu thì việc nhập liệu, trích xuất bản sao.
Hay tra cứu thông tin tư pháp, hộ tịch công dân đã được nhanh chóng và chính xác hơn. Hiện nay là khi mà mình tra cứu trên cơ sở dữ liệu rồi thì nó đã hiển thị sẵn, đã hiển thị rồi nên chúng ta không cần phải yêu cầu công.
Đến nay, Bắc Giang đang cung cấp 1.773 dịch vụ công trực tuyến.
Tỷ lệ hồ sơ được xử lý hoàn toàn trực tuyến của Bắc Giang đạt trên 80%.
Trong đó đã xác thực trên 14.000 thông tin công dân.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Như vậy, để giảm thiểu rủi ro sai sót.
Đã và đang đặt ra yêu cầu đối với lực lượng công an tỉnh Bắc Giang.
Trong việc bảo đảm thông tin công dân phải đúng đủ sạch sống.
Khi kết nối, liên thông giữa các ngành trong giải quyết thủ tục hành chính.
Tôi cũng đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh.
Chỉ đạo các cấp các ngành, đặc biệt là những ngành có liên quan.
Để phối hợp cùng với lực lượng công an.
Để làm cung cấp những thông tin.
Để cho lực lượng công an.
Bổ sung những cái thông tin, thực chất là những cái thông tin về cá nhân những con người.
Cụ thể khi có những thay đổi để làm sao vừa đúng, vừa đủ, vừa sạch.
Khi các công dân đi thực hiện những cái thủ tục hành chính.
Mà cần xác thực đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì những cái thông tin về cá nhân công dân là phải đảm bảo.
bắc giang đặt ra mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi năm
2025, trên 95%
Hồ sơ công việc cấp tỉnh.
Hồ sơ công việc cấp huyện.
Và 65% hồ sơ công việc cấp xã được xử lý trên môi trường điện tử.
Và để làm được điều này.
Thì việc hoàn thiện các nền tảng hạ tầng công nghệ.
Tích hợp, kết nối, chia sẻ liên thông dữ liệu.
Theo đề án 06 là điều kiện tiên quyết.